Bệnh viện Phổi Trung ương đã tiếp nhận và điều trị một bệnh nhân người Lào mắc bệnh lý phức tạp bởi di chứng bệnh lao.
Quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao đã quyết định hỗ trợ toàn bộ chi phí điều trị cho bệnh nhân này vì hoàn cảnh của bệnh nhân còn gặp nhiều khó khăn.
Bệnh nhân Siêng Bun Thăn, 59 tuổi, người Lào, mắc bệnh lao màng phổi.
Theo chia sẻ của bệnh nhân, sau một thời gian dài đi khám và điều trị ở nhiều nơi mà bệnh tình không thuyên giảm.
Được người thân giới thiệu nên bệnh nhân đã sang Việt Nam để điều trị.
Viện đã làm rất là tốt, tức là đã mổ một kỹ thuật, một cái cuộc mổ rất là khó khăn.
Một cái di chứng ổ cặn do lao từ cách đây phải 5-7 năm rồi.
Luôn luôn cái ổ cặn này nó đe dọa người bệnh.
Và đến bây giờ chỉ định mổ và mổ bây giờ thì cuộc mổ đã thành công.
Sau ca phẫu thuật, sức khỏe của bệnh nhân Siêng Bun Thăn đã hồi phục và chuyển biến tốt.
Bên cạnh sự chăm sóc tận tình của các y bác sĩ.
Một trong những nguồn động viên tinh thần rất lớn để bệnh nhân yên tâm điều trị.
Chính là sự hỗ trợ từ Quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao PASTP.
Đây cũng là trường hợp bệnh nhân người nước ngoài đầu tiên nhận được sự hỗ trợ từ quỹ PassTP.
Lúc đầu chúng tôi thành lập quỹ thì cũng là để dành cho những bệnh nhân người Việt Nam thôi.
Nhưng mà vừa rồi thì có một bệnh nhân đầu tiên người nước ngoài cũng vào những hoàn cảnh khó khăn và bị bệnh lao.
Đây là lao phổi và lao màng phổi cần phải chữa trị cũng như là phẫu thuật.
Và chúng tôi cũng đối chiếu lại xem là cái điều lệ.
Quy chế của quỹ cũng cho phép có thể hỗ trợ.
Vì vậy mà quỹ đã vừa mới hỗ trợ cho một trường hợp đó. Tôi nghĩ là đấy là một cái ý nghĩa rất là tốt.
Vừa là tính chất để chiến thắng bệnh lao ở tại đất nước Việt Nam.
Đối với người dân Việt Nam, nhưng đồng thời cũng là những bạn bè quốc tế.